Nhằm thúc đẩy hoàn thành nhiệm vụ chỉ tiêu kinh tế xã hội hai nghìn hai mươi.
Tập trung giám sát sâu những vấn đề cử tri quan tâm về trực tự an toàn xã hội.
Hoạt động của cơ quan quản lý nhà nước.
Tại 5 điểm cầu Cổng Dịch vụ Công Quốc gia tp hcm sẽ cung cấp 5 dịch vụ công.
Thực hiện tại 63 tỉnh, thành phố, gồm đổi giấy phép lái xe, thông báo hoạt động khuyến mãi.
Cấp lại thẻ bảo hiểm y tế do mất, hỏng, dịch vụ cấp điện hạ áp.
Phục vụ người dân, hộ gia đình, dịch vụ cấp điện trung áp.
Phục vụ doanh nghiệp, tích hợp tiện ích thanh toán tiền điện.
Thành phố Hồ Chí Minh sau khi đã tích hợp trong năm 2019 được sử dụng thêm dịch vụ đăng ký hộ kinh doanh, đăng ký thuế.
Tại điểm cầu trực tuyến, Tp Hcm cũng đã ký cam kết điện tử đồng hành xây dựng.
Vận hành, phát triển cổng dịch vụ công quốc gia phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm vừa kiến nghị tăng tần suất.
Quan trắc chất lượng không khí, trong đó có quan trắc thông số bụi mịn trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, tăng cường tần suất quan trắc chất lượng môi trường không khí.
Tại 30 vị trí quan trắc hiện hữu từ 10 ngày một tháng vào hai thời điểm lên 3 thời điểm một ngày.
Ngoài ra quan trắc hàng ngày để có thể công bố số liệu hiện trạng môi trường không khí.
Vào những thời điểm người dân tham gia nhiều các hoạt động giao thông.
Thời gian triển khai tăng cường quan trắc từ năm 2020 đến năm 2025.
Thời điểm quan trắc cụ thể như sau: từ 7h30 đến 8h30.
Từ 15 h đến 16 h và từ 20 h đến 21 h.
Đặc biệt, sẽ tăng cường quan trắc thông số bụi PM 10 và PM 2,5.
Tại tất cả các vị trí quan trắc nhằm đánh giá chi tiết.
Về hàm lượng bụi mịn trong không khí của thành phố.
Kết quả quan trắc sẽ được cung cấp thông tin đến người dân trên web.
Và ứng dụng trên điện thoại thông minh với tần suất cung cấp hàng ngày.
Sau 6 năm thực hiện đề án đổi mới giáo dục và đào tạo.
Ngành giáo dục vẫn còn những hạn chế như chương trình giáo dục phổ thông.
Hiện còn nặng, chưa được hiện đại hóa, chưa quan tâm đến giáo dục kỹ năng sống.
Đổi mới phương pháp dạy học.
Một số vấn đề về dạy thêm, học thêm, lạm dụng thu chưa được giải quyết triệt để.
Một số giáo viên còn vi phạm đạo đức nhà giáo.
Bạo lực học đường vẫn còn diễn ra, nhất là với các nhà trẻ, nhóm trường tư thục.
Để khắc phục những hạn chế này, Hội Cựu giáo chức Tp Hcm tổ chức hội thảo.
Đóng góp ý kiến về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo.
Nhằm cần nâng cao chất lượng đội ngũ giáo viên, mạnh dạng đưa ra khỏi ngành.
Những giáo viên vi phạm đạo đức, thiếu trách nhiệm trong giảng dạy.
Có cơ chế chính sách phù hợp để giáo viên yên tâm giảng dạy.
Làm tốt vai trò người thầy là trung tâm trong giáo dục đổi mới toàn diện, căn bản và triệt để.
Tại Bảo tàng Lực lượng Vũ trang miền Đông Nam Bộ vừa diễn ra triển lãm với chủ đề.
Xây dựng quân đội, củng cố quốc phòng, bảo vệ Tổ quốc, vinh dự, tự hào, trách nhiệm.
Với hơn 360 ảnh thời sự nghệ thuật, trên 400 hiện vật tiêu biểu và hơn 1.000 cuốn sách, tạp chí được trưng bày.
Triển lãm gồm hai phần, triển lãm hình ảnh thời sự nghệ thuật, hiện vật, tài liệu khoa học.
Với 4 đề mục trưng bày những hình ảnh giới thiệu Bác Hồ với quân đội nhân dân Việt Nam.
Quân đội Nhân dân Việt Nam với Bác Hồ, Chủ tịch Hồ Chí Minh, người cha thân yêu.
Của các lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam, người trực tiếp tổ chức giáo dục, rèn luyện quân đội ta.
Trưng bày phản ánh đậm nét thành tựu đạt được trong 30 năm xây dựng nền quốc phòng toàn dân.
Hai tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019. Những hiện vật tiêu biểu của cá nhân, đơn vị.
Trong xây dựng lực lượng vũ trang quân khu và xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh.
Thưa quý vị khán giả, hoạt động in là hoạt động sản xuất, kinh doanh có điều kiện.
Trong đó, ngành in tp Hcm đáp ứng hầu hết nhu cầu in trong nước và bước đầu tiếp cận.
Thị trường thế giới, giải quyết việc làm cho người lao động cũng như đóng góp một phần không nhỏ.
Vào nguồn thu hàng năm của ngân sách.
Song song với sự phát triển mạnh mẽ của thị trường in, thì những tác động của ngành in đến môi trường.
Cũng khiến các nhà quản lý lo ngại, như tác động của khí thải, nước thải, nguyên vật liệu và chất thải.
Hiện nay, bên cạnh sự phát triển bền vững của ngành, thì các doanh nghiệp in cũng đã từng bước thay thế.
Bằng những công nghệ tiên tiến, sử dụng nguồn vật liệu thân thiện môi trường, giảm thiểu phế phẩm.
Trong sản xuất in ấn, hạn chế tác động đến môi trường.
Đây là máy in offset cuộn, công nghệ của châu Âu, là một trong những dòng máy in hiện đại nhất ở Việt Nam.
Được công ty in báo Nhân dân tp Hcm trang bị từ nhiều năm nay.
Máy in offset cuộn giúp giảm bớt công đoạn và thời gian in thành phẩm, có hệ thống lọc, không màu, không mùi.
Đặc biệt, công nghệ này sử dụng dung dịch không dùng cồn nên hệ thống nước thải tác động đến môi trường là rất nhỏ.
Theo xu hướng của thế giới về việc bảo vệ môi trường thì trong những năm vừa qua thì công ty chúng tôi cũng đã chuyển đổi một số cái công nghệ.
Cũ qua công nghệ mới, ví dụ như là công nghệ từ dùng phim thì bây giờ mình ra chuyển qua công nghệ về CTP.
So với trước thì tôi thấy dự toán là phải giảm tới 80%, bởi vì trước là mình xài công nghệ hiện kẽm cũ là công nghệ mài kẽm chì.
Thì là chì rất là độc. Hiện tại bây giờ thì chúng tôi xài kẽm là chỉ xài một lần và lần sau là không xài nữa.
Cho nên là không sử dụng cái hóa chất và cái máy kèm máy kẽm chì, cho nên là chất độc hại ra rất là nhiều, là giảm rất là nhiều.
Và như nói lúc trước là cứ nguyên liệu đầu vào thì chúng tôi cũng sử dụng nguyên liệu thân thiện với môi trường, cho nên chất thải ra thì.

Việc đầu tư thay đổi công nghệ để sản phẩm, hoạt động in ngày càng thân thiện với môi trường không chỉ được áp dụng bởi các doanh nghiệp quy mô lớn.
Mà đối với các đơn vị vừa và nhỏ, yếu tố môi trường cũng là việc được các đơn vị đặt lên hàng đầu.
Theo chia sẻ của ông Hoàng Văn Dũng, giám đốc công ty CA An.
Thì đơn vị này cũng đã đầu tư sử dụng những công nghệ in tiên tiến, đáp ứng được tiêu chuẩn tác động của ngành in đến với môi trường.
Công ty của tôi thì dùng công nghệ in digital nên digital thì chỉ có lắp mực vô thì in.
Thì cái bản nó cũng gọi là giống như là bản kẽm, nhưng mà thực ra là từ file từ máy tính rồi đưa ra in luôn.
Nghĩa là tia laser nó chiếu vô cái.
Cái trống từ hút mực, rồi cái mực đó truyền qua beo, rồi beo lăn trên giấy.
Nên nó hoàn toàn nó không có cái gì để thải ra, chỉ trừ mực bị dư chút nó rớt xuống.
Nhưng mà mực đó thì đa số là nguồn gốc là từ Nhật Bản, mà thường người Nhật người ta làm những cái chất liệu về mực thì nó rất là thân thiện môi trường.
Như là gốc đậu nành hoặc là.
Bên cạnh việc đầu tư những thiết bị, công nghệ in tiên tiến để hạn chế tác động đến môi trường, đáp ứng yêu cầu sản xuất sản phẩm.
Các doanh nghiệp còn chú trọng đến việc ứng dụng công nghệ, bảo vệ sức khỏe của người lao động.
Bảo vệ sức khỏe đó là một cái nhiệm vụ, tại vì nguồn nhân lực là rất là trọng tâm, chỗ cốt yếu của doanh nghiệp.
Thì chúng tôi cũng rất là quan tâm bảo vệ sức khỏe của cán bộ công nhân viên.
Bằng cái là ngoài cái chính sách.
Là thăm khám hỏi là trong năm thì việc sử dụng và lựa chọn các vật tư, thiết bị mà có thân thiện với môi trường.
Ít tác động tới sức khỏe trực tiếp với công nhân.
Đó là một lựa chọn hàng đầu của chúng tôi trong việc lựa chọn cho các nhà cung cấp.
Bảo vệ sức khỏe cho công nhân trong công ty thì đầu tiên là cũng phải tuân thủ luật lao động.
Thì chỗ làm này kia nó cũng phải đủ tiêu chuẩn và ánh sáng và sự thông thoáng.
Thì thứ hai là.
Trong quá trình đó thì là chúng tôi cũng tìm mọi cách là để cải thiện cái môi trường làm việc.
Như là độ nóng này kia, rồi độ bụi này kia.
Thực ra nó cũng không nhiều lắm.
Nhưng mà cũng may là mình chủ yếu là dùng công nghệ kỹ thuật số.
Nên nó cũng không có ảnh hưởng gì nhiều đến sức khỏe của người lao động.
Theo thống kê tại tp hcm.
Hiện có hơn 1.300 doanh nghiệp hoạt động in ấn.
chiếm năm mươi năm doanh nghiệp in của công ty
Doanh nghiệp in của cả nước.
Doanh thu bình quân của ngành in tp hcm trong 2 năm vừa qua.
Đạt tổng doanh thu khoảng 2 tỷ usd trên một năm.
Nếu tính cả khối FDI.
Thì doanh nghiệp thu đạt khoảng 4 tỷ usd trên một năm.
Mặc dù có tốc độ phát triển nhanh.
Và có đóng góp không nhỏ trong tăng trưởng GDP của thành phố.
Nhưng một số công đoạn của quá trình sản xuất.
Và các sản phẩm in như sách, báo, bao bì, thực phẩm, bao bì nhựa, v v.
Vẫn được đánh giá là còn gây ảnh hưởng đến môi trường.
Ở Việt Nam á, thì khoảng chừng hơn 70% các phương pháp in.
Là họ sử dụng phương pháp in offset.
Là chúng ta in ra báo chí hàng ngày và sách vở ta đọc đó.
Thì phương pháp in này đó là nó sử dụng gần như toàn bộ các cái nguyên vật liệu.
Bởi vì nó đắt lắm, cho nên họ phải tìm cách họ sử dụng cho nó hết.
Và giấy rồi mực rồi các cái phụ liệu trong quá trình đó.
Là gần như họ sử dụng đến 99.
Cái vấn đề là có một số vô in.
Nhưng mà thật sự không phải là phương pháp in.
Mà đó là cái phương pháp nhuộm.
Thì nó có thể đang gây ra ảnh hưởng đến môi trường.
Còn đối với ngành in.
Thì một số pháp in như là in lụa, in flexo, in ống đồng.
Thì trước đây thì họ sử dụng nhiều dung môi.
Nhưng bây giờ họ đang từ từ họ chuyển sang là sử dụng là mực gốc nước.
Cho nên cái mức độ ảnh hưởng và ô nhiễm môi trường nó ngày càng nó giảm đi.
Cũng theo đánh giá của các doanh nghiệp trong ngành in.
Những tác động của khí thải, nước thải, chất thải và mực in.
Nhất là ở những công nghệ trước đây.
Đã đặt các doanh nghiệp vào bài toán phải thay đổi công nghệ.
Đáp ứng yêu cầu tất yếu của xã hội hóa.
Để chuyển từ cái công nghệ cũ.
Là trước đây công nghệ sử dụng công nghệ in typo và sử dụng chì.
Nó rất độc hại.
Và sau này tiến dần lên công nghệ in sử dụng bản in PS.
Đã giảm đi một phần.
Và hiện nay là đang sử dụng CTP.
Thì công nghệ CTP là công nghệ phổ biến nhất ở Việt Nam hiện nay.
Và cho ngành in offset trên giấy.
Và cái môi trường đã được cải thiện rất là nhiều.
So với cái giai đoạn đầu.

Cũng cùng phát triển với sự phát triển của ngành in thế giới.
Theo cái hướng là đáp ứng cái nhu cầu về môi trường.
Bên cạnh đó.
Để giảm thiểu sự tác động của khí thải, nước thải, chất thải và mực in đến môi trường.
Các doanh nghiệp và hội in tp hcm.
Đã tổ chức nhiều hội thảo, chuyến đi thực tế.
Nghiên cứu tìm giải pháp giảm thiểu, hạn chế thấp nhất tác động của ngành in đến môi trường.
Trong đó các giải pháp đang được các nhà quản lý và doanh nghiệp quan tâm.
Như giải pháp giảm thiểu carbon footprint, giảm thiểu cồn.
Hay sử dụng công nghệ in không dùng hóa chất và thân thiện với môi trường.
Giải pháp xử lý nước thải tiết kiệm nhiên liệu.
Hàng năm các cơ sở in ứng phải lập báo cáo giám sát môi trường định kỳ.
Và thực hiện các vấn đề môi trường của cơ sở in ấn theo đúng quy định của pháp luật.
Cái công nghệ mới của hãng Kodak mà do Toàn Ấn đại diện tại Việt Nam.
Thì sử dụng một cái vật liệu mà hoàn toàn là không dùng hóa chất trong khi xử lý.
Như vậy thì.
Có nhiều cái lợi điểm, thứ nhất là loại bỏ được hoàn toàn cái việc sử dụng hóa chất.
Và đồng thời là cái việc mà sau khi sử dụng rồi thì hóa chất đã thải ra.
Sẽ được phải xử lý thế nào, phải đi đâu và phải làm thế nào để khỏi tác động môi trường.
Cái thứ hai là trong quá trình sử dụng thì những cái hóa chất này.
Nó sẽ không gây ảnh hưởng tới môi trường của người lao động làm việc.
Và cái thứ ba là khi mà sử dụng những cái công nghệ mới này.
Thì là nó sẽ giúp cho các cái nhà in cũng giảm thiểu được.
Chi phí như là chi phí điện, chi phí nước.
Thì vô hình chung đó là những cái năng lượng mà phải làm từ những cái nguồn tài nguyên thiên nhiên ra.
Nên cái công nghệ hiện tại người ta dùng là in UV.
Để mà chiếu vô nó kích thích phản ứng hóa học xảy ra.
Thì UV nó có nhiều nhược điểm như mình trình bày báo cáo lúc nãy.
Là thứ nhất là tốn điện là cái quan trọng nhất.
Cái thứ hai là tỏa nhiệt.
Thì cái công nghệ mới được phát triển trong ngành in thay thế cho UV đó là UV LED, UV LED.
UV LED nó có khắc phục được nhược điểm đó.
Nhất là tiêu thụ điện, nó thể tiết kiệm được khoảng 80% năng lượng tiêu thụ điện.
Cái thứ hai á, là nó có thể là thân thiện với môi trường.
Nó không có khí thải ra những cái hợp chất hữu cơ gây hại cho môi trường.
Rồi không tạo ra ozone.
Nên là cho người sử dụng lao động, công nhân in nó cũng sẽ an toàn hơn.
Cũng theo các nhà quản lý, để mở rộng thị trường của các doanh nghiệp FDI.
Thì ngành in Việt Nam đòi hỏi các doanh nghiệp in ấn cần phải tăng tính chuyên nghiệp trong cách làm.
Đáp ứng được các chuẩn mực quốc tế về chất lượng.
Bảo đảm quá trình sản xuất không gây tác động xấu tới môi trường.
Đồng thời đáp ứng các yêu cầu được quy định trong Bộ luật Lao động Việt Nam.
FDI vào Việt Nam thì nó có một cái lợi và có một cái chưa được tốt.
Cái lợi đầu tiên tức là kích động các doanh nghiệp, kích thích các doanh nghiệp.
Phải làm sao đó để mà phát triển kỹ thuật, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Và quản lý tốt để mà cạnh tranh trực diện với họ.
Nhưng mà có một điểm nó chưa được tốt.
Đó là họ trực tiếp thu hút cái nguồn nhân lực về ngành in.
Vốn đang rất là hiếm hoi của mình.
Thì họ thu hút bằng lương cao, bằng các chế độ.
Thì cái đó cũng làm khó khăn rất nhiều cho ngành in Việt Nam.
Hiện nay làm sao đó các doanh nghiệp của mình phải đi rất nhanh.
Để bắt kịp cái khả năng về công nghệ cũng như quản lý của họ.
Để khi mà họ quay sang thị trường nội địa của chúng ta.
Thì ta còn giữ được cái đất của mình.
Sự tác động giữa các doanh nghiệp in ấn với các doanh nghiệp FDI.
Đó chính là kích thích sự cạnh tranh.
Tuy nhiên, làm sao để các doanh nghiệp trong nước bắt kịp khả năng về công nghệ?
Cũng như cách quản lý, để khi các doanh nghiệp FDI vào thị trường nội địa.
Thì các doanh nghiệp trong nước sẽ giữ được thị phần của mình.
Đây cũng là câu hỏi mà các ban ngành chức năng và các doanh nghiệp đang tìm giải pháp.
Bởi theo ý kiến của ông Cao Xuân Vũ.
Giảng viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp hcm.
Việc tiếp cận những công nghệ in tiên tiến vẫn còn nhiều hạn chế.
Nhiều doanh nghiệp còn khá lúng túng, ngại thay đổi.
Hoặc chi phí chuyển đổi công nghệ quá cao.
Nhiều doanh nghiệp chưa đáp ứng được.
Công nghệ UV LED thì được phát triển tung ra thị trường cho ngành in từ năm 2008.
Đến nay cũng đã hơn 10 năm rồi.
Nhiều thế hệ cái UV LED đã ra đời và vật tư cũng đã rất là phong phú.
Thì hiện tại trên thế giới thì ứng dụng rất là nhiều.
Những cái nước tiên tiến người ta quan tâm đến vấn đề mà sản phẩm phải thân thiện với môi trường.
Hay là sản xuất phải thân thiện với môi trường, đảm bảo sức khỏe người lao động.
Còn ở Việt Nam mình thì.
Cái công nghệ đó nó còn mới mẻ, do như là nhất là thói quen sử dụng.
Người ta chưa quen với công nghệ mới, ngại thử nghiệm.
Và cả thêm một đặc điểm là giá thành đầu tư ban đầu nó còn khá cao.
Và cái quan trọng nhất là tâm lý người sử dụng.
Khi mà đã quen một sản phẩm rồi, khi mà chuyển qua một công nghệ mới.
Thì mình ngại cái rủi ro, ngại những cái bất cập có thể xảy ra.
Việc giảm thiểu được sử dụng hóa chất cũng như chất gây ô nhiễm môi trường.
Cũng là việc mà tất cả ngành in trên toàn thế giới.
Cũng như ngành in ở Việt Nam đang hướng tới.
Ngoài ra, việc đáp ứng các tiêu chuẩn khắc khe về công nghệ.
Nguyên liệu thân thiện với môi trường sẽ giúp các doanh nghiệp in.
Đạt được các tiêu chuẩn, chứng chỉ quốc tế.
Hướng đến cung ứng cho thị trường xuất khẩu, các đối tác lớn.
Khách hàng quan tâm đến quy trình, sản phẩm thân thiện với môi trường.
Cái công nghệ hiện đại ngày hôm nay nó cho phép song song hai cái.
Cái thứ nhất là giảm thiểu tác động môi trường.
Và đồng thời nó lại giúp cho các chi phí về sản xuất nó ít hơn.
Cho nên các doanh nghiệp mạnh dạn đầu tư trong cái việc mà giảm ô nhiễm môi trường.
Thì đương nhiên là doanh nghiệp đó phải đầu tư công nghệ thiết bị hiện đại.
Và như vậy thì năng suất lao động, chất lượng và giá thành nó sẽ giảm đi.
Cái điểm thứ ba là ngày càng có nhiều doanh nghiệp nước ngoài vào thành phố Hồ Chí Minh.
Để mà đặt in gia công các sản phẩm của họ.
Thế thì khi mà in các sản phẩm nước ngoài thì cái yêu cầu đặc biệt của họ là gì?
Họ sẽ phải tiến hành kiểm tra cái lượng hóa chất tồn dư có trong cái sản phẩm.
Và nếu chúng ta mà không có quản lý hóa chất tốt.
Chúng ta để có quá nhiều cái tạp chất và hóa chất trong quá trình in như vậy.
Thì sản phẩm của chúng ta nó sẽ là tồn dư hóa chất.
Và khi đó chúng ta sẽ không vượt qua được các tiêu chuẩn của Mỹ và châu Âu.
Để xuất vào thị trường của họ.
Về mặt quản lý, để thúc đẩy các doanh nghiệp vươn mình cạnh tranh trong thị trường công nghiệp số hóa.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã giao Sở Thông tin và Truyền thông chủ trì.
Phối hợp với Hiệp hội Doanh nghiệp thành phố và Hội in thành phố.
Tổ chức triển lãm, hội thảo, tham quan các mô hình tiên tiến.
Nhằm tăng cường quản lý công tác nghiên cứu khoa học và ứng dụng công nghệ trong hoạt động in.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp Việt giới thiệu, trưng bày các sản phẩm.
Tăng cường liên kết, kết nối với nhau.
Từ đó góp phần khuyến khích các doanh nghiệp đầu tư ứng dụng công nghệ, kỹ thuật.
Công nghệ in tiết kiệm năng lượng, nguyên liệu, sức lao động và thân thiện với môi trường.
Thưa quý vị khán giả, nội dung của chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này xin được khép lại tại đây.
Một lần nữa, chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm, theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thư từ liên lạc, xin quý vị liên lạc qua hộp thư tbhcmhomnay.tv@gmail.com.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.